Liên quan đến vụ khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng như đã thông tin.
Ngày 26 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra các tài khoản tung tin bà Nguyễn Phương Hằng.
Đang được tại ngoại, được bảo lãnh về nhà, phạt bà chỉ 1,5 triệu đồng, đăng tải trên mạng xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định các thông tin trên là tin giả, tin sai sự thật.
Hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang bị tạm giam 3 tháng ở trại giam T30 của Công an tp Hcm.
Ở huyện Củ Chi. Công an tp Hcm đề nghị người dân không thông tin, không phát tán.
Chia sẻ những thông tin sai sự thật, trường hợp những người tung tin giả xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội.
Đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông với khung hình phạt sẽ là số tiền.
Từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm hoặc phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.